Tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở đối với 3 bị can trong vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh thành phố, cụ thể như sau. 1. Ông Nguyễn Hồng Hà, sinh năm 1964, nguyên cán bộ Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Osaka, Nhật Bản, về tội nhận hối lộ.
Bà Nguyễn Lê Ngọc Anh, sinh năm 1988, nguyên cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ông Hoàng Anh Kiếm sinh năm 1978, nghề nghiệp tự do, về tội đưa hối lộ.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt các quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh.

Tháng 9 bất ngờ bắt giữ đối tượng Lê Văn Thanh, lực lượng công an thu giữ trong người Thanh 4 túi ni lông chứa ma túy đá, một túi chứa hai viên thuốc lắc.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Thanh, lực lượng công an phát hiện thu giữ 120 gram ma túy đá, 4 dụng cụ giống súng và 88 viên đạn.
Bước đầu Thanh khai nhận đã mua ma túy đá số lượng lớn, sau đó về chia nhỏ để bán lại kiếm lời.